Chuyển đổi số quốc gia là nhiệm vụ trọng tâm, định hướng phát triển đất nước giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Điều này đã được nêu rõ tại nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và nghị quyết số 52 NQTVK ngày 27 tháng 9 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Để hiện thực hóa mục tiêu hình thành hệ sinh thái tài chính số toàn diện, hiện đại.
Ngành thuế đã chủ động chuyển đổi số trong công tác thuế.
Đặc biệt là việc triển khai mạnh mẽ và mở rộng hệ thống hóa đơn điện tử.
Triển khai luật quản lý thuế số 38/2019, Nghị định số 123/2020 với điểm mới quan trọng nhất.
Là quy định về việc quản lý sử dụng hóa đơn điện tử.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, hộ cá nhân kinh doanh.
Theo phương pháp khấu trừ trên toàn quốc.
Sử dụng hóa đơn điện tử.
Đây là các văn bản quy phạm pháp luật có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Trong việc thay đổi phương thức quản lý và sử dụng hóa đơn theo hướng chuyển đổi số. Cái tên gọi của hệ.
tất cả các hóa đơn đều có chữ ký số ở trên nó rồi và nó chỉ có giá trị khi nó là bản số
Gửi vào email và chúng ta chỉ cần xem nó ở trên đó, bởi tất cả các hóa đơn đều có chữ ký số ở trên nó rồi. Và nó chỉ có giá trị khi nó là bản số, bởi vì cái chữ ký số nó phù hợp với bản số, còn chúng ta in ra thì nó là một bản photocopy.
Tại doanh nghiệp này, hóa đơn điện tử đã được áp dụng đồng bộ từ hơn 2 năm nay.
Cho đến nay, hóa đơn điện tử đã được sử dụng thành thạo ở mọi khâu tài chính của doanh nghiệp.
Và minh chứng được tính hiệu quả trong việc giảm tải chi phí.
Giúp việc quản lý tài chính được minh bạch, hiện đại hơn.
Khi mà chúng ta thực hiện cái hóa đơn điện tử thì thật nhất là chúng ta đã giảm được rất là nhiều chi phí.
Về phía công ty chúng tôi, chúng tôi cũng hướng đến là chuyển đổi số, giảm đi những cái vấn đề về ký giấy tờ.
Để giúp thay thế toàn bộ và từ đó nó cũng tham gia vào trong cái nền kinh tế xanh.
Và đặc biệt nữa là nó sẽ giảm đi cái sự phát thải về carbon.
Đánh giá chung từ các doanh nghiệp, hộ kinh doanh đều cho rằng hóa đơn điện tử là bước chuyển mình kịp thời.
Góp phần thúc đẩy các đơn vị kinh doanh.
Chuyển đổi số nhanh hơn.
Lũy kế từ khi triển khai đến hết quý 1 năm 2024, số lượng hóa đơn điện tử cơ quan thuế tiếp nhận và xử lý ước đạt 7,12 tỷ hóa đơn.
Trong đó có 2 tỷ hóa đơn có mã và hơn 5,12 tỷ hóa đơn không mã.
Tôi nghĩ đây là một cái quyết định rất là đúng hướng và nó phù hợp với cái xu thế số hóa như bây giờ.
Việc này nó sẽ giúp cho là bản thân là.
Người sử dụng cũng như là nhà phát hành là yên tâm là không bao giờ bị mất hóa đơn.
Cái thứ hai nữa là không phải mất công sức gì nhiều và đặc biệt là sẽ tránh được việc mua bán hóa đơn.
Tránh được việc trốn thuế, không bị thất thu ngân sách và nó sẽ tiết kiệm được rất là nhiều sức lao động khi mọi thứ đều được số hóa như thế này.
Hiện nay một số hoạt động đặc thù có thời gian hoạt động thường xuyên, liên tục, giá trị từng hóa đơn không nhiều.
Nhưng số lượng hóa đơn rất lớn như hoạt động kinh doanh ăn uống, nhà hàng, khách sạn, dịch vụ vui chơi giải trí, siêu thị, ngành vàng.
Ngành thuế đã xây dựng giải pháp và chính thức vận hành hệ thống hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền.
Việc xuất hóa đơn điện tử được thực hiện bất cứ thời gian nào, do hóa đơn in ra từ máy tính tiền có kết nối dữ liệu với cơ quan thuế chính là hóa đơn điện tử, có mã của cơ quan thuế theo quy định.
Việc áp dụng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền góp phần bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng khi có yêu cầu lấy hóa đơn để bảo hành sản phẩm, xử lý các tranh chấp trong quá trình giao dịch cũng như tham gia dự thưởng chương trình hóa đơn may mắn của cơ quan thuế.
Việc mà tích hợp cái hóa đơn điện tử từ máy tính tiền là việc các nước đã làm từ lâu rồi. Và do đó là bất kỳ một ai nộp thuế thì đều nhà nước đều quản lý được cả.
Cho đến bây giờ tôi cho rằng chúng ta hoàn toàn có cái nền tảng về mặt trực tuyến.
Rồi có rất nhiều cái ứng dụng mà rất là thuận lợi. Tôi cho rằng lúc này chúng ta nên làm cái đó để tất cả mọi người dân đều có quyền nộp thuế, và những khoản thuế người dân nộp thì nhà nước cũng biết, và không có những cái hiện tượng là trốn thuế hay lẩn tránh thuế hay là tìm các cái này cái nọ.
Thì tôi nghĩ là nếu mà làm được cái hóa đơn mà ngay từ cái khâu mà nộp tiền ấy, thì tôi nghĩ cái đó là cái rất tốt và làm cho cái bộ máy quản lý chúng ta trở nên nhàn hạ hơn, hiệu quả hơn và đặc biệt là cái khoản thu nhà nước tôi hy vọng là sẽ tăng lên.
Tính đến cuối quý 1 năm 2024, có 50.303 cơ sở kinh doanh đã đăng ký sử dụng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền. Số lượng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền là hơn 252,8 triệu hóa đơn.
Tiếp tục mở rộng triển khai hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền trên toàn quốc đối với các doanh nghiệp, hộ cá nhân kinh doanh cung cấp hàng hóa dịch vụ trực tiếp tới người tiêu dùng như kinh doanh xăng dầu, siêu thị, kinh doanh ăn uống, hiệu thuốc.
Từ đó hoàn thiện cái cơ sở dữ liệu về hóa đơn điện tử, kết nối với các cái dữ liệu về đăng ký thuế, hồ sơ khai thuế giá trị gia tăng, thu nhập doanh nghiệp, tiêu thụ đặc biệt, báo cáo tài chính, làm cái cơ sở để xây dựng hệ thống ứng dụng phân tích dữ liệu và quản lý rủi ro tổng thể.

Hóa đơn điện tử đã được triển khai tại các doanh nghiệp, hộ kinh doanh trên toàn quốc.
Tuy nhiên, ở chiều ngược lại, đối với hoạt động mua bán lẻ hàng hóa, nhiều cá nhân mua hàng không có thói quen lấy hóa đơn điện tử, đơn cử như việc mua xăng dầu.
Tại Quảng Trị, việc triển khai hóa đơn điện tử sau mỗi lần bán xăng dầu đã được Cục Thuế Quảng Trị hướng dẫn tới từng chi cục cũng như cán bộ thuế trong toàn tỉnh để hỗ trợ các doanh nghiệp xăng dầu triển khai quy định này.

Trong quản lý thuế cho người nộp thuế, cơ quan thuế và các cơ quan quản lý nhà nước, từ đó làm lành mạnh nền tài chính Việt Nam phù hợp xu hướng quốc tế.